Thưa quý vị, Triều Tiên sáng nay đã công bố thông tin liên quan tới vụ phóng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM Hwasong 17 vào ngày hôm qua.
Theo đó, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin, quyết định phóng tên lửa được Quân ủy Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên đưa ra.
Căn cứ vào đánh giá, môi trường an ninh trên bán đảo Triều Tiên rơi vào trạng thái bất ổn nhất do các hoạt động tập trận quy mô lớn mang tính khiêu khích của Mỹ và Hàn Quốc gây ra.
Theo KCNA, vụ phóng vũ khí chiến lược ICBM Hwasong 17 nhằm mục đích đưa ra cảnh báo mạnh mẽ hơn đối với những kẻ thù có ý đồ leo thang căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Cũng như cho thấy rõ ràng hơn quyết tâm thực sự của Bình Nhưỡng phản kích bằng những biện pháp tấn công ồ ạt vào bất cứ thời điểm nào.
Cũng theo KCNA, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã chỉ đạo vụ phóng ICBM Hwasong 17 nói trên tại hiện trường.
Vụ phóng tên lửa mới nhất của Triều Tiên được thực hiện trong bối cảnh Hàn Quốc và Mỹ đang tiến hành cuộc tập trận.
Lá chắn tự do dự kiến kéo dài 11 ngày.
Triều Tiên lên án hoạt động này, cho rằng đây là sự chuẩn bị cho một cuộc chiến tranh xâm lược nhằm vào Bình Nhưỡng.